Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Các vấn đề về Biển Đông hay quan hệ của Việt Nam và Campuchia đã được đề cập trong buổi họp báo.
Liên quan tới mối quan hệ của Việt Nam và Campuchia vào thời điểm hiện tại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Những cái thành quả quan trọng trong hợp tác giữa hai nước thì được thể hiện cụ thể trên rất nhiều lĩnh vực.
Hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư tiếp tục được duy trì.
Năm 2018 và 2019 thì hai nước đã ký 21 văn kiện hợp tác, trong đó có Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm 1985 và Hiệp ước bổ sung năm 2015.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền ghi nhận thành quả công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền cho đến nay được khoảng 84.
Và tiến hành bàn giao bộ bản đồ địa hình biên giới đất liền Việt Nam Campuchia vào tháng 8 năm 2020 vừa qua.
Đối với vấn đề Biển Đông được đề cập tại Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15 vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Tại các hội nghị cấp cao ASEAN và cấp cao Đông Á lần thứ 15 thì đại diện nhiều nước đã bày tỏ quan ngại về tình hình Biển Đông.
Và khẳng định sự cần thiết duy trì hòa bình bền vững, ổn định, lâu dài trên vùng biển quan trọng của khu vực này.
Để đạt được mục tiêu đó thì cũng cần phải đề cao tinh thần trách nhiệm, đặc biệt là tránh các hành động có thể làm gia tăng căng thẳng, phức tạp thêm tình hình, không quân sự hóa.
Các nước thì cũng cho rằng cần đề cao luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982, khuôn khổ pháp lý cho mọi hoạt động trên biển, giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Các nước cũng kêu gọi ASEAN và Trung Quốc đẩy mạnh thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử các bên ở Biển Đông DOC.
Và nỗ lực nối lại đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.